Tại Cần Thơ, Ngày hội du lịch sinh thái Phong Điền là hoạt động thường niên nhằm quảng bá các thương hiệu nông sản, trái cây của địa phương.
Tái hiện những nét văn hóa, làng nghề truyền thống của miền sông nước Tây Nam Bộ.
Năm nay, ngày hội diễn ra từ ngày 22 đến ngày 25 tháng 9 tại khu vực bờ kè, công viên Nguyễn Phương Danh, thị trấn Phong Điền, với nhiều hoạt động phong phú và mới lạ.
Năm 2012, huyện Phong Điền lần đầu tổ chức sự kiện hưởng ứng Ngày du lịch thế giới.
Từ đó đến nay, mỗi lần tổ chức, ngày hội đều được mở rộng, nâng chất, dần trở thành sự kiện điểm nhấn cho du lịch Phong Điền nói riêng và Cần Thơ nói chung.
Ngày hội du lịch sinh thái Phong Điền Cần Thơ nhằm tuyên truyền quảng bá, tạo điểm nhấn cho du lịch địa phương và thành phố.
Giới thiệu các loại trái cây đặc sản, đặc trưng, ẩm thực dân gian, sản phẩm du lịch của địa phương, hợp tác phát triển dịch vụ du lịch và kết nối tour tuyến với các đơn vị lữ hành.
Nhân cái dịp du lịch này mình có thể quảng bá được những cái sản phẩm, những cái đặc trưng làng nghề của quê hương Phong Điền đến du khách gần xa.
Và đặc biệt là trong cái ngày hội này thì mình sẽ với cái tiềm năng của Phong Điền là vườn trái cây sinh thái cùng với các cái làng nghề như là hôm nay có thi cái phần thi đổ bánh xèo, bánh khọt. Thì.

Với lợi thế sẵn có, thành phố Cần Thơ cũng như Phong Điền sẽ tiếp tục đẩy mạnh mô hình du lịch homestay hay du lịch cộng đồng.
Với việc đưa du khách trong và ngoài nước trải nghiệm gần gũi hơn về bản sắc văn hóa Việt Nam từng vùng miền, hướng tới nhà nhà làm du lịch là những điều mà thành phố Cần Thơ đang nỗ lực thực hiện.
Thấy rằng là cái khách đến tham quan cũng như là tham dự thì năm nay.
So với năm rồi thì cái lượng khách chúng tôi có thể khẳng định rằng là nó tăng cao, có thể là khoảng từ 25.000 lượt khách trở lên.
So với năm rồi thì chúng tôi khoảng trên 20.000 khách.
Có thể nói ngày hội du lịch sinh thái Phong Điền 2017 sẽ góp phần nâng cao nhận thức của cộng đồng về du lịch.
Từng bước xây dựng Phong Điền thành huyện du lịch sinh thái với mục tiêu phát triển du lịch sinh thái gắn với phát triển vườn cây ăn trái và tham quan di tích lịch sử.
Đồng thời tạo điều kiện để các điểm vườn quảng bá du lịch kết nối tour tuyến, giới thiệu nhiều loại trái cây, món ngon đặc sắc đến du khách, góp phần quảng bá những nét đặc trưng của ngành du lịch thành phố Cần Thơ.